Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc thăm chính thức nước ta từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 4.
Chuyến thăm càng đặc biệt có ý nghĩa trong bối cảnh hai nước đang tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm 25 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Sáng nay ngày 25 tháng 4, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón.
Trước lễ đón chính thức, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Hàn Quốc.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong 25 năm qua, kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Duy trì đà phát triển mạnh mẽ, toàn diện và ngày càng đi vào chiều sâu.
Trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao giữa hai nước được duy trì thường xuyên.
Hàn Quốc đứng thứ nhất về đầu tư.
Với 5.500 dự án, tổng vốn đăng ký đạt trên 50 tỷ đô la Mỹ.
Thứ hai về ODA sau Nhật Bản.
Thứ ba về thương mại sau Trung Quốc và Mỹ.
hiện hai bên đang trao đổi về việc ký hiệp định tiến dụng khung giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, Hàn Quốc dự kiến cung cấp 1,5 tỷ đô la Mỹ vốn ODA cho Việt Nam.
Kim ngạch thương mại năm 2016 giữa hai nước đạt 43,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,7% so với năm 2015.
Hiệp định FTA Việt Nam Hàn Quốc có hiệu lực từ ngày 20 tháng 1 năm 2015.
Tạo động lực mới góp phần thực hiện mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương.
Lên mức 70 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 theo thỏa thuận cấp cao hai nước năm 2015.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Chung Sye-kyun đã tiến hành hội đàm.
Trong những năm qua, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai quốc hội không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Trên cả hai bình diện song phương và đa phương.
Năm 2006, hai bên đã ký thỏa thuận hợp tác giữa hai quốc hội.
Đây là văn bản pháp lý quan trọng để hai bên xây dựng và phát triển mối quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt một cách bền vững.